Tại Hà Nội, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Bộ Ngoại giao, Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam vừa tổ chức họp báo công bố về Festival Di sản Quảng Nam lần thứ 6 năm 2017 với chủ đề Quảng Nam hành trình kết nối di sản.
Festival Di sản Quảng Nam lần thứ 6 năm 2017 có 22 sự kiện khá đặc sắc như Hội thi hợp xướng quốc tế diễn ra từ ngày 7 đến ngày 11 tháng 6 năm 2017 với sự tham dự của 1.500 nghệ sĩ tới từ 15 quốc gia, vùng lãnh thổ.
Festival Diều Quốc tế diễn ra từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 6 tại phường Cẩm Nam, thành phố Hội An và bãi biển Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ.
Giải đua kayak toàn quốc mở rộng từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 6 tại hồ Phú Ninh, huyện Phú Ninh.
Và đặc biệt là giải đua thuyền buồm Việt Nam mở rộng và giải lướt ván buồm vô địch thế giới từ ngày 9 đến ngày 14 tháng 6 tại bãi biển An Bàng, thành phố Hội An.
Điểm nhấn của Festival Di sản Quảng Nam lần thứ 6 năm 2017 là quảng bá di sản biển đảo nhằm thu hút khách đến với du lịch biển.
Do đó, khai mạc festival sẽ diễn ra tối ngày 9 tháng 6 tại bãi biển Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam với chủ đề Tam Thanh cảm xúc mùa hè.
Cùng với du lịch nghỉ dưỡng, tắm biển, ban tổ chức giới thiệu với du khách làng nghệ thuật cộng đồng Tam Thanh.